Từ ngày hôm nay 6 tháng 4, robot người máy tự động phun khử khuẩn đầu tiên được chế tạo từ nghiên cứu của nhóm Vườn ươm sáng tạo Bệnh viện Quân dân Y miền Đông.
Được bàn giao và vận hành trong khu cách ly của Bệnh viện Giã chiến Củ Chi, tp Hcm.
Hy vọng rằng các robot sớm được nhân rộng để chia sẻ áp lực chống lây nhiễm cho các cán bộ nhân viên y tế.
Khu cách ly đặc biệt, những chú robot đang miệt mài khử khuẩn cho hành lang và buồng bệnh.
Nhân viên y tế dùng thiết bị điều khiển, thường xuyên phải tiếp xúc với nguồn nguy cơ lây nhiễm cao.
Khi có robot giúp việc, nhân viên y tế rất mừng.
Cũng mong muốn là qua cái robot khử khuẩn này thì mình sẽ có nhiều hơn cái sáng kiến như là cái robot đưa cơm cho bệnh nhân.
Hoặc là phụ giúp là điều dưỡng hoặc hộ lý là trải ra hoặc là thu gom các chất thải cho nhân viên y tế, giảm hạn chế cái tiếp xúc với nguồn lây nhiễm ở đây.
Mặc dù thời gian nghỉ học.
Nhưng sinh viên một số trường đại học.

Vẫn miệt mài ngày đêm nghiên cứu và lập trình các robot khử khuẩn tương tự.
Riêng trường Đại học Tôn Đức Thắng, chỉ sau 2 tuần đã ra mắt thêm hai chú robot khử khuẩn có tích hợp camera theo dõi.
Dùng dung dịch hoặc đèn chiếu tia cực tím khử khuẩn.
Thậm chí, có nhiều thiết bị riêng để khử khuẩn tay hoặc giấy tờ và các thiết bị mà nhân viên y tế dùng trong khu cách ly.
Điều đặc biệt là với sự mầy mò, tìm tòi và đổi mới công nghệ nên tiết kiệm rất nhiều chi phí sản xuất robot.
Chúng ta không phải trang bị hệ thống camera, hệ thống cảm biến LiDAR, chúng ta sử dụng cảm biến công nghệ MEMS.
Tích hợp sẵn trong xe robot và encoder và chúng ta sẽ phát triển các cái bộ lọc.
Thì robot có khả năng là tự định vị và giảm cái giá thành đi rất là nhiều.
Những chú robot đầu tiên này.
Sẽ được tặng cho các bệnh viện giả chiến tại tp hcm trước khi hoàn thiện nhân rộng ra phục vụ tại các bệnh viện.
Chúng tôi cũng mong muốn là sẽ hỗ trợ về chuyên môn, về kỹ thuật để tạo ra nhiều sản phẩm robot như vậy.
Để phục vụ cho công tác phòng chống ngày càng hiệu quả hơn.
Sở Y tế tp hcm cho biết, mong muốn sớm nhân rộng số lượng robot đa năng đưa vào các bệnh viện phục vụ.
Trong đợt cao điểm phòng chống dịch COVID-19.
Chúng tôi kỳ vọng là Việt Nam mình với một cái.
Trình độ, đặc biệt là công nghệ thông tin phát triển khá mạnh.
Và trong thời gian tới thì sẽ có những cái trung tâm chuyên đầu tư cho y tế.
Phối hợp với ngành y tế để tạo nên sản phẩm thiết thực phục vụ cho công tác chăm sóc sức khỏe người dân.
Với sự tham gia tích cực của đội ngũ sinh viên nghiên cứu khoa học.
Hy vọng các sản phẩm này sẽ có mặt trong các bệnh viện thời gian sớm nhất.